Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, tích cực đổi mới nội dung, phương thức, nâng cao chất lượng hoạt động của mặt trận Tổ quốc.
Các đoàn thể chính trị xã hội thường xuyên hướng về cơ sở, bám sát thực tiễn, được huyện ủy huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Xem là nội dung trọng tâm để làm tốt công tác dân vận.
Cái khéo ở đây là Mộc Châu đã biết cách nói cho dân nghe, làm cho dân tin, dân hưởng ứng qua việc xây dựng nhiều mô hình phát triển kinh tế để huy động sức dân.
Hoàn thành các mục tiêu, nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội đã đề ra trong nghị quyết Đại hội Đảng bộ huyện nhiệm kỳ hai nghìn.
Toàn huyện Mộc Châu hiện có trên 200 mô hình dân vận khéo trong phát triển kinh tế, điển hình như mô hình trồng hoa ly.
Mô hình trồng rau trái vụ, mô hình nuôi trồng thủy sản với gần 2.300 hộ tham gia.
Hay mô hình chăn nuôi hỗn hợp, chăn nuôi bò sữa cho thu nhập từ 200 triệu đến 1,5 tỷ đồng mỗi năm.
Gia đình anh Trần Văn Quân thuộc xã Đông Sang, một trong những địa phương đi đầu trong phong trào đăng ký mô hình dân vận khéo cho biết.
Từ sau khi chuyển đổi sản xuất đến nay, đã xây dựng được cơ sở chăn nuôi bò nhốt chuồng kết hợp với trồng cỏ có hệ thống tưới ẩm.
Mô hình trồng cây ăn quả trên đất dốc với diện tích hơn 2 hectare mang lại thu nhập bình quân cho gia đình từ 250 đến 300 triệu đồng mỗi năm.
Có được những kết quả kinh tế đó là nhiều hội nông dân đã xuống tuyên truyền, vận động hội viên.
Thực hiện phong trào sản xuất, kinh doanh giỏi, áp dụng tiến bộ kỹ thuật sản xuất, nâng cao thu nhập.
có được những kết quả kinh tế đó là những hội nông dân đã sướng tuyên truyền vận động hội viên

Từ đấy là lấy cơ sở người thật việc thật và bà con nhìn thấy và bà con về sẽ triển khai rất là tốt.
Mà chúng tôi đánh giá rằng là cái nội dung này là cái tuyên truyền nhanh nhất và hiệu quả nhất đến bà con nông dân.
Bởi vì đối với bà con nông dân là khi mà chúng ta xây dựng những mô hình mà bà con được nhìn thấy, được trông thấy thì bà con về triển khai là rất là tốt.
Không chỉ vận động người dân thi đua làm kinh tế giỏi, mà các tổ chức đoàn thể ở Mộc Châu còn phát động các phong trào.
Như Ngày vì người nghèo, nhận đỡ đầu xóa đói giảm nghèo với từng hộ gia đình, hội cựu chiến binh xóa nhà dột nát cho hội viên.
Hội Liên hiệp Phụ nữ làm tốt công tác bảo đảm vệ sinh môi trường, khu dân cư và tại gia đình với khẩu hiệu 50 ba sạch.
Sạch nhà, sạch bếp, sạch ngõ, không đói nghèo, không vi phạm pháp luật và tệ nạn xã hội, không bạo lực gia đình.
Không sinh con thứ ba trở lên, không có trẻ em suy dinh dưỡng.
Với phương châm dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra, các hoạt động nhận được sự đồng thuận cao từ người dân.
Cùng sự giúp đỡ nhau thực hiện tốt phong trào.
Trước kia thì chưa có cái chương trình này thì dân rất là vứt rác bừa bãi, rồi là vệ sinh môi trường thì cũng không được quan tâm mấy.
Bây giờ các hộ gia đình nói chung và bản thân tôi nói riêng thì từ có cái chương trình đấy thì tôi cũng thực hiện.
Được công tác vệ sinh này bây giờ cũng đã tốt hơn trước.
Ngoài hội viên tổ chức cái chương trình tọa đàm ấy thì còn có Hội Liên hiệp Phụ nữ cấp trên cũng xuống tuyên truyền rồi là giúp đỡ cho chị em.
Chúng tôi có 7 cái mô hình, đó là mô hình của khối đảng và khối công đoàn cơ sở.
Bên cạnh đó là có 5 khối mặt trận tổ chức ban ngành đoàn thể của xã.
Mỗi đoàn thể chúng tôi đăng ký một mô hình rất là cụ thể.
Từ cái thực tiễn đó thì chúng tôi cũng thấy rằng là mang lại cái hiệu quả rất cao.
Mà đặc biệt là nhân diện rộng được các cái mô hình đó đến với nhân dân các dân tộc trong xã một cách hiệu quả và thiết thực hơn. Trong giai đoạn 2016.
Năm 2020, cấp ủy, chính quyền huyện Mộc Châu sẽ tiếp tục phát huy vai trò tích cực của mặt trận Tổ quốc.
Các tổ chức đoàn thể trong tuyên truyền, tập hợp nhân dân, các đoàn viên, hội viên để thực hiện nghị quyết.
Các chủ trương, định hướng lớn.
Và tiếp tục triển khai thực hiện phong trào thi đua dân vận khéo với mục tiêu vì nhân dân, chăm lo, nâng cao đời sống mọi mặt của nhân dân.
Từ đó phát huy dân chủ ở cơ sở, huy động sức mạnh toàn dân trong việc phát triển kinh tế xã hội, giữ vững an ninh, chính trị ở địa phương.
Trong kế hoạch của chúng tôi thì nêu rõ rõ về mặt nhiệm vụ, rõ về mặt nội dung phải làm gì.
Và chỉ rõ những giải pháp phải tổ chức triển khai thực hiện ra sao.
Và cũng nêu rõ về tiến độ phải hoàn thành như thế nào.
Và chúng tôi đều kiểm việc đó trong từng năm một.
Từ đó thì anh em đều rất là thi đua nhau.
Để các tổ chức hội cũng không muốn là tổ chức của mình thì kém tổ chức khác, cho nên là thi đua và thực hiện rất là hiệu quả.
Tôi nghĩ là đổi mới phương thức hoạt động chính là bằng cách là thuyết phục nhân dân bằng cách là bằng những việc làm cụ thể nhất, rõ nhất.
Tính thuyết phục trong công tác tuyên truyền nó được nâng cao lên rất nhiều.
Bởi vì chỉ có bằng những việc làm cụ thể thì nói dân mới tin chúng ta.
Cách làm ở huyện Mộc Châu cho thấy dân vận khéo là làm lợi cho nhân dân.
Sẽ tạo được sự đồng thuận, hưởng ứng cao của người dân, cùng chung tay phát triển kinh tế xã hội.
Đưa Mộc Châu trở thành đầu tàu kinh tế của tỉnh và trung tâm du lịch của vùng Tây Bắc như mục tiêu đã đề ra đầu nhiệm kỳ.